Ngày 19 tháng 5 tại quảng trường Võ Nguyên Giáp, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ về an toàn khu Định Hóa cùng Trung ương Đảng.
Chính phủ, lãnh đạo cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi lễ, các đại biểu tham dự cùng nhân dân các dân tộc tỉnh Thái Nguyên đã cùng ôn lại sự kiện lịch sử ngày 20 tháng 5 năm 1900.
Khi Bác Hồ và một số cán bộ chủ chốt của Trung ương về làm việc tại đồi Khau Tý, xóm Điền Mặc, lãnh đạo kháng chiến.
Đặc biệt ngày 6 tháng 12 năm 1953, tại tỉnh Keo, xã Phú Đình, ATK Định Hóa.
Chủ tịch Hồ Chí Minh chủ trì họp Bộ Chính trị thông qua kế hoạch tác chiến và quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Từ quyết định lịch sử này, cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp xâm lược của dân tộc ta đã đi đến chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu, buộc thực dân Pháp phải ký Hiệp định Geneva, cam kết công nhận độc lập.
Chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của nhân dân ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Rút hết quân viễn chinh ra khỏi Đông Dương.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Biểu dương những kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong những năm qua.
Đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội khẳng định, kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ về ATK Định Hóa.
Lãnh đạo cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp là dịp để ôn lại và tăng thêm lòng tự hào.
Về truyền thống lịch sử vẻ vang, hào hùng của Đảng ta, nhân dân ta, của Đảng bộ và nhân dân Thái Nguyên.
Đồng thời để củng cố, tăng thêm niềm tin, quyết tâm kế thừa và phát huy truyền thống đó trong thời kỳ cách mạng mới.